Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa triển khai quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Bùi Trung Kiên, sinh năm 2005, ngụ tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Về hành vi lợi dụng mạng xã hội để đe dọa, xuyên tạc, xúc phạm uy tín của tổ chức.
Danh dự nhân phẩm uy tín của người khác.
Theo hồ sơ, ngày 27 và 29 tháng 11 năm 2022, Bùi Trung Kiên sử dụng mạng xã hội.
Đăng tải hai dòng trạng thái có nội dung đe dọa, xúc phạm lực lượng công an làm nhiệm vụ, thu hút nhiều lượt người bày tỏ cảm xúc.
Và bình luận. Công an thành phố Bạc Liêu tiến hành xác minh làm rõ và tiến hành mời Bùi Trung Kiên.
Lên làm việc. Tại cơ quan công an, sau khi được công an thành phố Bạc Liêu tuyên truyền giáo dục.
Bùi Trung Kiên nhận thức được hành vi sai trái của mình và tự tháo gỡ các bài đăng trên mạng xã hội.
Công an tp Bạc Liêu cũng ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Bùi Trung Kiên.